Ngày hôm nay, Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ dự báo sẽ nhiều mây, trời mát mẻ, không khí khá thoáng đãng.
Tuy nhiên về đêm thì trời có thể xuất hiện mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có thể xuất hiện lốc sét cũng như là gió giật, đặc biệt là đối với khu vực Tây Bắc Bộ.
Nhiệt độ cao nhất tại Bắc Bộ trong ngày hôm nay là từ 32 đến 34 độ C.
Còn tại khu vực Nam Bộ, ngày hôm nay thì trời sẽ nhiều mây, không nắng gắt.
Tuy nhiên thì chiều tối có thể sẽ xuất hiện mưa to đến rất to.
Nguy cơ ngập úng có thể xảy ra tại một số khu vực.
Và trong thời tiết mưa nhiều như thế này thì quý vị cần lưu ý đó chính là an toàn điện.
Ngắt toàn bộ thiết bị điện trong nhà nếu như có nguy cơ bị ngập.
Và để phòng tránh xảy ra sự cố đáng tiếc thì nhiệt độ khu vực Nam Bộ trong ngày sẽ khoảng từ 30 đến 33 độ C.
Nhiệt độ chi tiết của các vùng chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong phần sau của chương trình.